Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, do ảnh hưởng của vùng áp thấp sau có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới, trong đêm nay và ngày mai ngày 15 tháng 7, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ có mưa rào và dông, trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, khuyến cáo người dân đề phòng và chú ý.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp hầu như ít dịch chuyển. Từ khoảng chiều ngày 15 tháng 7 đến ngày 16 tháng 7, vùng áp thấp trên vịnh Bắc Bộ có nhiều khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Trong đêm nay và ngày mai 15 tháng 7, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ có mưa rào và dông, trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7. Cấp độ rủi ro thiên tai do vùng áp thấp cấp 2.
Cảnh báo, vùng áp thấp trên khu vực Vịnh Bắc Bộ có diễn biến rất phức tạp và nguy hiểm, cần chú ý theo dõi trong các bản tin cập nhật tiếp theo.